Những ngày này thì người hâm mộ bóng đá đang hướng sự quan tâm về đất nước Qatar.
Nơi sắp diễn ra các trận cầu đầy kịch tính trong khuôn khổ vòng chung kết World Cup 2022.
Trước thềm sự kiện thì nước chủ nhà vừa giới thiệu chiếc giày thể thao có kích thước được cho là lớn nhất thế giới.
Chiếc giày cao khoảng 2 mét, dài 5 mét, nặng hơn 500 kg với hai màu trắng và xanh dương nổi bật.
Giày được làm bằng các vật liệu được sử dụng để sản xuất giày bóng đá.
Bao gồm sợi, da, tấm xốp và tấm acrylic.
Ngay khi chiếc giày được ra mắt tại làng văn hóa Katara đã có rất đông người hâm mộ tập trung để được tận mắt chiêm ngưỡng và chụp ảnh.
Cũng tại sự kiện, nhiều người đã trỗi lên các bản nhạc truyền thống và những nhóm người dương cao lá cờ của các quốc gia.
Tham gia các trận đấu tại vòng chung kết World Cup hai nghìn hai mươi.
Chiếc giày có kích thước khổng lồ tượng trưng cho nỗ lực của Qatar vì một kỳ World Cup thật tuyệt vời.
Và tình đoàn kết giữa các quốc gia trên thế giới.
Ban tổ chức cũng hy vọng chiếc giày to lớn này sẽ được ghi tên vào sách kỷ lục thế giới Guinness.